Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Phối hợp với Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam khẩn trương làm việc với các địa phương.
Và doanh nghiệp kinh doanh vận tải để tổng hợp số liệu về thiệt hại đối với hoạt động.
Kinh doanh vận tải đường bộ trong thời gian dịch bệnh để đề xuất phương án giảm phí.
Sử dụng đường bộ, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 15 tháng 5.
Trong đó thì đối tượng giảm phí phải là các đơn vị kinh doanh vận tải có phương tiện.
Được các sở giao thông vận tải cấp phù hiệu, biển hiệu theo quy định.
Thời gian đề xuất hỗ trợ là các tháng 3, tháng 4, tháng 5 năm.
Có đánh giá tác động đến tháng 6. Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải sẽ đánh giá.
Mức độ ảnh hưởng của tháng 4 và đánh giá tác động đến hoạt động vận tải hành khách.
Bảo đảm phù hợp với thực tế.
Bộ Xây dựng vừa có văn bản gửi Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội góp ý.
Về dự án mở rộng nhà ga hành khách T2 cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Khẳng định sự cần thiết đầu tư mở rộng nhà ga hành khách T2, Bộ Xây dựng cho rằng.
Nhà ga T2 đang phải hoạt động vượt công suất, trong khi tốc độ tăng trưởng hành khách.
Của hàng không ngày càng gia tăng. Để nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Và bảo đảm an ninh hàng không thì chủ trương đầu tư xây dựng mở rộng để nâng công suất.
Phục vụ của nhà ga hành khách T2 là cần thiết. Công suất thiết kế của Nội Bài hiện tại.
Chỉ là 25 triệu khách một năm, tuy nhiên năm 2019 lại đón tới 29 triệu lượt.
Riêng nhà ga hành khách T2 vượt công suất thiết kế 1,4 triệu khách.
Bên cạnh kế hoạch nâng công suất nhà ga quốc tế Nội Bài.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt tại Việt Nam, nhằm.
Kích cầu đi lại, các hãng hàng không liên tục đưa ra những chương trình khuyến mại, giảm giá, tặng cước.
Hãng hàng không giá rẻ Jetstar Pacific bất ngờ tung gói khuyến mại.
Tặng hành lý ký gửi miễn cước cho khách đi máy bay. Trước đó, hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines đưa ra chương trình ưu đãi đặc biệt với giá vé chỉ từ 199.000 đồng một chặng.
Chưa bao gồm thuế phí trên nhiều đường bay, không chỉ các hãng hàng không.
Lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Vân Đồn cho biết sẽ áp dụng nhiều chương trình ưu đãi.
Cho hành khách đến hoặc đi từ sân bay Vân Đồn.
Một đoạn video vừa được đăng tải trên mạng xã hội ghi lại tình huống vi phạm luật giao thông đường bộ.
Rất nguy hiểm của một chiếc ô tô trên cầu Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hình ảnh cho thấy chiếc xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 34A 11392 đã cố tình đi lên cầu Long Biên.
Vốn chỉ dành riêng cho xe máy và xe thô sơ. Hàng chục xe máy lưu thông trên cầu đã phải đợi.
Chiếc xe ô tô di chuyển hết cầu mới có thể di chuyển được.
Tài xế chiếc xe này đã bị xử phạt ngay sau khi di chuyển xuống ga Long Biên.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phá thành công chuyên án 520X, tạm giữ nhóm đối tượng gây ra hàng loạt vụ đập kính xe ô tô.
Để trộm cắp trong thời gian qua trên khắp địa bàn thành phố.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ nhóm 10 đối tượng có tuổi đời trung bình từ 14 đến 20 tuổi.
Do Trần Phú Đạt, 20 tuổi, chú quận Thanh Khê cầm đầu đã gây ra hàng loạt vụ đập kính xe ô tô.
Để trộm cắp tài sản ở tất cả các quận ở thành phố Đà Nẵng khiến người dân lo lắng.
Thủ đoạn của nhóm này là lợi dụng đêm khuya dùng tuốc nơ vít phá kính xe để trộm cắp tài sản.
Bước đầu đã xác định được nhóm này gây ra 15 vụ với tổng số tiền thiệt hại gần 200 triệu đồng.